Kể từ ngày 28 tháng 1, ngành du lịch tỉnh Khánh Hòa sẽ không đón thêm khách du lịch Trung Quốc mới.
Hiện các doanh nghiệp chỉ tập trung phục vụ hết lượng khách đã đón từ ngày 23 tháng 1 và sẽ bay về Trung Quốc đến cuối tháng 1.
Đại diện nhà ga quốc tế Cảng hàng không quốc tế Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Từ ngày 28 tháng 1, các hãng hàng không chỉ chở khách từ Khánh Hòa về lại Trung Quốc, chứ không có khách mới bay đến Cam Ranh.
Những ngày vừa qua, lượng khách du lịch Trung Quốc đến các điểm tham quan ở Nha Trang đã giảm so với trước đây.
Để đề phòng dịch bệnh, các khách sạn chuyên đón khách Trung Quốc cũng đã mua khẩu trang chuyên dụng để trang bị cho nhân viên phục vụ lễ tân.
Nhiều công ty lữ hành chuyên phục vụ khách Trung Quốc cũng đã hủy phòng đặt trước cho khách Trung Quốc.
Ngành du lịch Khánh Hòa cũng dự báo lượng khách quốc tế đến từ thị trường Trung Quốc sẽ giảm mạnh trước diễn biến tình hình dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.